Những kỷ niệm khi ngày đầu cầm máy. Một thời trai trẻ trên những cung đường gian khổ.
Những câu chuyện đằng sau những bức ảnh là hành trang cho sự nghiệp của ông.
Rồi những phần thưởng, những tấm huy chương.
Chen với đá để tồn tại.
Có lẽ điều đó không sai với một con người như ông, nghệ sĩ nhiếp ảnh Nông Tú Tường.
Con người ấy hiên ngang như mỏm đá tai mèo, bền bỉ, dẻo dai, bất chấp thời gian.
Tháng đôi ba lần với chiếc máy ảnh trong tay.
Độc hành cùng núi rừng Tây Bắc để làm đẹp thêm cho mảnh đất quê hương.